Thẩm tra xin ý kiến liên quan đến phạm vi sửa đổi luật, đặc biệt là phạm vi sửa đổi đã giải quyết được các bất cập, hạn chế của luật hiện hành hay chưa, các quy định về tài sản đấu giá, giá khởi điểm, tiền đặt trước và xử lý tiền đặt trước, các quy định về đấu giá viên, quyền của tổ chức hành nghề đấu giá, đấu giá trực tuyến, xử lý các trường hợp vi phạm trong đấu giá, chế tài xử lý vi phạm đối với các trường hợp người trúng đấu giá không nộp tiền trúng đấu giá.
Về cổng đấu giá tài sản quốc gia và vai trò trách nhiệm của Bộ Tư pháp, Chủ tịch Quốc hội đề nghị nên hoàn thiện khái niệm cổng đấu giá tài sản quốc gia trong dự thảo luật, làm rõ yêu cầu quản lý, kết nối, chia sẻ dữ liệu theo quy định của luật này và quy định của pháp luật có liên quan.
Nghiên cứu để bổ sung dịch vụ công trực tuyến có thu phí có liên quan đến đấu giá tài sản thuộc thẩm quyền quản lý của Bộ Tư pháp như là phí thuê cổng thông tin đấu giá tài sản quốc gia hoặc trang thông tin đấu giá để tổ chức đấu giá trực tuyến đảm bảo công khai, Nhất là những cái chỉ đạo rất cụ thể của Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng đối với cái lĩnh vực đấu giá tài sản, được giao cho cả ban pháp luật, ban tư pháp. minh bạch trong hoạt động đấu giá.
Kể từ 15 giờ hôm nay ngày 14 tháng 3, trên cơ sở điều hành của Liên Bộ Công Thương Tài chính, các doanh nghiệp đồng loạt điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo đó, xăng E5 giảm 20 đồng một lít, giá bán là 22.490 đồng một lít. Giá xăng RON 95 giảm 10 đồng một lít, giá bán là 23.540 đồng một lít. Giá dầu diesel tăng 70 đồng một lít, giá bán là 20.540 đồng một lít.
Tương tự các kỳ trước, tại kỳ điều hành hôm nay, Liên Bộ Tài chính Công Thương không trích lập và cũng không chi quỹ bình ổn đối với hầu hết các loại xăng dầu, trừ dầu ma rút chi 300 đồng một lít.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, xuất khẩu rau quả sang các thị trường khó tính như Hoa Kỳ, Hàn Quốc, Nhật Bản đã tăng trưởng mạnh mẽ. Đặc biệt là Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu rau quả lớn nhất của Việt Nam, đạt giá trị 3,4 tỷ đô la Mỹ, chiếm tới 65% thị phần.
Thị phần xuất khẩu rau quả Việt Nam sang thị trường Trung Quốc đã tăng mạnh từ 8% năm 2022 lên 14% năm 2023, đặc biệt là nhờ xuất khẩu sầu riêng tăng đột phá đã khiến Việt Nam vượt Chile.
Trở thành quốc gia đứng thứ hai về kim ngạch xuất khẩu rau quả sang Trung Quốc.
Ngành công nghiệp vi mạch bán dẫn ở khu vực Đông Nam Á nói chung và Việt Nam nói riêng đang được kỳ vọng sẽ trở thành tâm điểm trong chuỗi đầu tư giá trị bán dẫn toàn cầu.
Dù được xem là ngành nhiều tiềm năng và có thể mang lại nguồn thu hàng tỷ đô la Mỹ, nhưng ngành công nghiệp vi mạch bán dẫn tại Việt Nam vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức, nhất là thiếu hụt nguồn nhân lực cho ngành công nghiệp này.
Trường Đại học Công nghệ Đại học Quốc gia Hà Nội.
Hiện có gần 10 ngành đào tạo liên quan đến vi mạch bán dẫn với hơn 1.000 sinh viên mỗi năm.
Theo kế hoạch tuyển sinh năm 2024, trường sẽ tăng gấp đôi chỉ tiêu các ngành này.
Ngoài hệ cử nhân, kỹ sư, trường sẽ đào tạo cả sinh viên những ngành liên quan để kịp thời bổ sung nhân lực cho ngành này.
Trong lĩnh vực này đã ký kết với trường Đại học Công nghệ của Đại học Hà Nội.

Theo các chuyên gia, cùng với sự phát triển của công nghệ trí tuệ nhân tạo, tình trạng sử dụng giả mạo giọng nói, gương mặt hay còn gọi là công nghệ deepfake để lừa đảo gần đây đang có dấu hiệu gia tăng.
Về cơ chế hoạt động, Deepfake sử dụng trí tuệ nhân tạo tiên tiến, thu thập dữ liệu về chuyển động vật lý, đặc điểm khuôn mặt và thậm chí cả giọng nói, rồi xử lý thông qua thuật toán mã hóa AI hoặc mạng đối kháng tạo sinh GAN để tạo ra âm thanh, hình ảnh giả nhưng vô cùng giống thực.
Nói cách khác, đó là video, hình ảnh hoặc âm thanh được tạo bằng AI bắt chước ngoại hình hoặc giọng nói của một người. Tuy nhiên, nếu thận trọng, người dùng vẫn hoàn toàn có thể nhận biết được.
Cái video tạo bằng AI thì có những đặc điểm chung dễ nhận diện như là thường thường các cái cử chỉ môi và cử chỉ mắt thường thường không khớp với cả cái tiếng âm thanh của video. Thứ hai là nhìn mọi mọi cử chỉ đấy nó thường có không có độ mềm mại và nó thường vỡ vấp khúc hoặc là bị gập, bị gãy. Thứ ba nữa, thường video nó có cái thời lượng rất là ngắn và chất lượng không thể cao. Đây là một số những cái dấu hiệu chính để nhận diện những cái video đấy là video được dựng lên từ những công nghệ AI và được cắt ghép.
Bản thân deepfake hay trí tuệ nhân tạo không xấu, nhưng thường bị lợi dụng cho những mục đích mờ ám.
Một báo cáo gần đây của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cảnh báo, hầu hết các deepfake lan truyền đều có mục đích xấu.
Những nội dung mà công nghệ này thường bị lợi dụng bao gồm.
Ghép mặt người vào những bối cảnh có toan tính riêng, sử dụng hình ảnh và tiếng nói của một người để vượt qua mật khẩu sinh trắc học, lừa đảo trên nền tảng kỹ thuật số, trộm cắp danh tính, tống tiền.
Đáng lo ngại hơn, khi công nghệ này đang càng dễ tiếp cận thì số vụ phạm tội có thể tăng lên.
Bên cạnh việc trưng bày sản phẩm và kỹ thuật công nghệ tại các gian hàng, HOEX Việt Nam 2024 còn tổ chức nhiều hoạt động như hội thảo chuyên đề, tọa đàm, diễn đàn xuất khẩu, chương trình kết nối giao thương với mục tiêu mang đến một nền tảng giao thương vững chắc, hiệu quả, quy mô lớn, giúp các doanh nghiệp mở rộng hoạt động kinh doanh trên khắp khu vực châu Á và vươn ra thế giới.
hồ x việt nam hai nghìn hai mươi bốn

Sản năm 2024 là 15,2 tỷ đô la Mỹ, Hiệp hội Chế biến gỗ và Lâm sản Việt Nam đã phối hợp với các hiệp hội gỗ và lâm sản các địa phương tổ chức hội chợ xuất khẩu đồ gỗ và nội thất năm 2024.
Hội chợ năm nay được mở rộng quy mô tổ chức tại 3 điểm: Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn quận 7, Hoa Palace Phạm Văn Đồng, thành phố Thủ Đức và Trung tâm Triển lãm Quốc tế tại tỉnh Bình Dương.
Tiêu dùng hàng hóa tại nhiều thị trường lớn như Mỹ, châu Âu đang đón những tín hiệu tốt.
Dần lên, tạo cú hích di chuyển tới đơn hàng xuất khẩu, trong đó có nhóm hàng đồ gỗ.
Thị trường gỗ đang phục hồi trở lại khi tháng đầu năm 2024, xuất khẩu gỗ đạt 1,5 tỷ đô la Mỹ, tăng tới 72,5% so với cùng kỳ năm 2023.
Hiện đơn hàng tại nhiều doanh nghiệp đã phục hồi tới 90%, có doanh nghiệp đã có đơn hàng đến tháng 5.
Tuy nhiên, những yêu cầu từ khách hàng ngày càng khắt khe hơn với các tiêu chuẩn, mẫu mã phải liên tục thay đổi, giá cả phải cạnh tranh hơn.
Nền kinh tế nước ta có độ mở thuộc.
Nhóm lớn nhất thế giới với độ mở trên 20 trên 200% và thành phố Hồ Chí Minh với vai trò là đầu tàu của nền kinh tế, là hạt nhân cực tăng trưởng của vùng Đông Nam Bộ.
Luôn đi đầu trong công tác hội nhập kinh tế quốc tế và tiếp tục duy trì vị thế dẫn đầu về kim ngạch xuất nhập khẩu trong nhiều năm qua.
Kim ngạch xuất khẩu mặt hàng gỗ và sản phẩm gỗ của thành phố năm 2022 đạt 661 triệu đô la, giảm 2%.
Và năm 2023 đạt 458 triệu đô la, giảm 30.
Chính vì vậy, hội chợ xuất khẩu đồ gỗ và nội thất Thành phố Hồ Chí Minh năm 2024 là một trong những hoạt động xúc tiến thương mại quan trọng để ngành gỗ bứt phá và phục hồi trong năm 2024.
Năm 2024, thành phố xác định chuyển đổi xanh, chuyển đổi số và phát triển bền vững sẽ là xu hướng chủ đạo trong thời gian tới.
Hội chợ quốc tế đồ gỗ và nội thất năm 2024 là bức tranh khởi sắc cho ngành gỗ tp hcm nói riêng.
Hội chợ năm nay đã mở rộng quy mô gấp 3 lần so với năm 2023, quy tụ hơn 500 doanh nghiệp triển lãm, trong đó hơn 80% là các doanh nghiệp sản xuất trong nước, 20%.
Còn lại bao gồm các doanh nghiệp sản xuất đồ gỗ và thủ công mỹ nghệ nổi bật ở khu vực ASEAN, đơn vị thiết kế, cung ứng nguyên vật liệu, phụ kiện, dịch vụ phụ trợ trong và ngoài nước.
Đây vốn là những mắt xích quan trọng để tạo ra chuỗi cung ứng bền vững của ngành, phục vụ cho nhu cầu của khách hàng.
Chiến lược này sẽ được giữ vững và hướng tới nâng cao số lượng trong những năm tiếp theo.
Đáng chú ý, bên cạnh các thị trường truyền thống như Mỹ, châu Âu, Hội chợ quốc tế đồ gỗ và nội thất năm 2024 chứng kiến sự quan tâm đáng kể ở các nhóm khách từ khu vực Trung Đông, Úc, Canada và Ấn Độ.
Hawa Expo 2024 là hội chợ xuất khẩu lớn nhất dành cho đồ gỗ và nội thất tại Việt Nam trong năm 2024.
Với vai trò các hiệp hội đầu ngành, chia sẻ và thấu hiểu các vấn đề căn cơ của doanh nghiệp, chúng tôi đề ra từ đầu ba sứ mệnh.
Thứ nhất, hội chợ là ưu tiên xúc tiến thương mại, quảng bá các sản phẩm gỗ và thủ công mỹ nghệ Việt Nam.
Thứ hai, góp phần đưa toàn ngành chuyển đổi từ sản xuất gia công OEM sang phát triển sản phẩm có thiết kế riêng ODM để nâng cao giá trị sản phẩm Made in Việt Nam.
Và cuối cùng, sự đổi mới sáng tạo không ngừng nghỉ.
Hawa Expo.
Phong mang đến sự kiện giao thương chuyên nghiệp, hiện đại và hiệu quả để khẳng định đúng nhất thực lực và tiềm năng của ngành gỗ và mỹ nghệ Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Ngoài ra, trong khuôn khổ hội chợ năm nay còn có thêm nhóm doanh nghiệp thiết kế nội thất, doanh nghiệp chuyên thầu công trình, doanh nghiệp sản xuất, cung ứng nội thất cho lĩnh vực dịch vụ thương mại, doanh nghiệp phát triển giải pháp công nghệ chuyên gia tăng trải nghiệm sống.
Đặc biệt, ban tổ chức đã tuyển chọn những sản phẩm đặc sắc nhất, những bộ sưu tập mới nhất để giới thiệu các thiết kế đột phá từ các thương hiệu nội thất, phụ kiện, vật liệu, xây dựng cộng đồng các nhà thiết kế tài năng.
Vấn đề cốt lõi của năm 2024 này, công ty chúng tôi đặt ra là tăng cường xúc tiến thương mại để tìm thêm đơn hàng về cho công nhân chúng tôi để sản xuất.
Bằng cái cách là chúng tôi sẽ tự chủ động tạo ra những cái thiết kế mới, sản phẩm mới, chứ chúng tôi không phụ thuộc vào thiết kế khách hàng.
Chúng tôi tăng cường các cái hội chợ, tham gia các hội chợ trong nước và ngoài nước, đặc biệt là cái Hawa Expo năm nay.
Đồng thời chúng tôi cũng đầu tư thêm công nghệ móc thiết bị để mà sử dụng cái máy công nghệ CNC, những cái máy cơ khí chính xác để chúng tôi sản xuất được cái số lượng lớn cũng như là tăng được cái chất lượng mà lại giảm được giá thành của sản phẩm.
Với sự chủ động, linh hoạt, sáng tạo và thích ứng.
Hội chợ quốc tế đồ gỗ và nội thất kỳ vọng sẽ trở thành sự kiện xúc tiến thương mại thường niên chuyên nghiệp và hiệu quả.
Để các doanh nghiệp trong ngành gỗ có cơ hội giới thiệu sản phẩm, công nghệ mới trong sản xuất, chế biến gỗ.
Đồng thời qua đó quảng bá thương hiệu ngành hàng, sản phẩm đến các khách hàng quốc tế, mở rộng thị trường xuất khẩu.
Góp phần thúc đẩy ngành công nghiệp chế biến gỗ và thương mại lâm sản của Việt Nam phát triển ổn định, bền vững. Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ban
Trúng đấu giá sẽ trả tiền thuê một lần cho cả thời gian thuê 50 năm.
Mục tiêu đầu tư là phát triển tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng, vui chơi giải trí, dịch vụ thương mại cao cấp.
Tận dụng cảnh quan thiên nhiên sẵn có, sản phẩm gồm tổ hợp dịch vụ du lịch, vui chơi giải trí.
Công trình khách sạn và trung tâm thương mại tiêu chuẩn 5 sao trở lên.
Quy mô kiến trúc của dự án cần đảm bảo tuân thủ theo điều chỉnh cục bộ quy hoạch phân khu.
Một trên 2.000 núi lớn, núi nhỏ tại khu vực mũi Nghinh Phong.
Việc lập quy hoạch chi tiết 1 trên 500 sẽ được thực hiện sau khi tìm được nhà đầu tư trúng đấu giá khu đất.
Mũi Nghinh Phong nằm ở phía nam thành phố Vũng Tàu, được đánh giá là địa điểm ngắm cảnh đẹp nhất tại địa phương.
Ngoài khu du lịch Mũi Nghinh Phong, Ủy ban nhân dân tỉnh cho biết sẽ chủ động mời gọi nhà đầu tư phát triển.
Các dự án lớn như khu du lịch nghỉ dưỡng Cỏ Mây 2, khu du lịch Lâm viên núi Dinh.
Mục tiêu của tỉnh là trở thành trung tâm du lịch đẳng cấp quốc tế.
Hướng đến nhóm khách có mức chi tiêu cao, khách du lịch nước ngoài.
Tác phẩm Đào Phở và Piano đạt được doanh thu hơn 13 tỷ đồng tính đến thời điểm hiện tại.
Cơn sốt của bộ phim vừa qua khiến cho nhiều khán giả tò mò về mức cát xê của các diễn viên góp mặt.
Đào, Phở và Piano là tác phẩm được Cục Điện ảnh đặt hàng sản xuất do đạo diễn Phi Tiến Sơn thực hiện.
Trong dự án, một trong những nhân vật để lại nhiều ấn tượng.
Là vai Me Sử Phán giàu có, hào hoa, đam mê nghệ thuật ca trù và có lòng yêu nước do ca sĩ Tuấn Hưng thể hiện.
Tuấn Hưng cũng tiết lộ anh được trả khoản cát xê 65 triệu đồng cho vai diễn này.
Tuy nhiên, nam ca sĩ ngay từ đầu không quá quan tâm đến vấn đề đó.
Thậm chí, nghệ sĩ này còn muốn tự bỏ tiền riêng để đặt may quần áo cho nhân vật của mình.
Nữ chính bộ phim, diễn viên Cao Thùy Linh cũng tiết lộ cát xê khi tham gia dự án này cũng chỉ là 50 triệu đồng.
Dù vậy, cô cũng không ngại các cảnh quay khó.
Nhiều phân cảnh hành động để ekip đạt được hiệu ứng hình ảnh cảm xúc nhất.
Về sự lăn xả của ekip sản xuất nói chung, đạo diễn Phi Tiến Sơn cho biết.
Phim đề tài lịch sử luôn có sức hút đặc biệt, nhưng sản xuất dòng phim này tốn kém, phức tạp và dễ đụng chạm.
Một phần lý giải cho mức cát xê hạn chế đến từ kinh phí sản xuất được dành cho việc xây dựng bối cảnh.
Đạo cụ, phục trang, kỹ xảo hậu kỳ rất lớn.
Trong năm 2023 tại thành phố Hồ Chí Minh có gần 76.000 thí sinh thi trượt giấy phép lái xe ô tô.
So với năm 2022 thì tỷ lệ không đạt tăng gần 14.
Nguyên nhân cũng đã được chỉ ra là một phần đến từ bài thi mô phỏng trong sát hạch gây bất cập về điểm số đối với các thí sinh. Và.
Đến đây thì Cục Đường bộ Việt Nam đã tổ chức điều chỉnh lại phần mềm này.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Những học viên đang tập trượt lái xe trên sa hình trong buổi tập cuối cùng này.
Để ngày mai chính thức bước vào cuộc thi sát hạch cấp giấy phép lái xe hạng B1, B2 và hạng C.
Lo lắng, hồi hộp là điều mà họ đang khó tránh khỏi.
Thế nhưng đó chỉ mới là nỗi lo tiếp theo mà thôi.
Bởi trước mắt họ là phải vượt qua điểm số trong phần thi mô phỏng với 10 trên 120 tình huống giao thông.
Một phần thi mà trong năm qua đã khiến không ít thí sinh bị đánh trượt do không đạt số điểm yêu cầu.
Lo lắng thì cũng có lo lắng hồi hộp, nhưng sợ là mình thi trượt thôi.
Nhưng cái gì học ở nhà.
Thì em nghĩ là điểm của em thì đó ok.
Nhưng mà khi đến lúc mà vô trong thi á.
Thì em thấy nhằm khi hồi hộp mình sợ.
Không biết tâm lý của mình có vững không để khi mà bấm cái lúc mà cái tình huống đó.
Có đúng cái lúc mà tình huống mà bên 120 tình huống nó đưa ra hay không.
Thống kê của Sở Giao thông Vận tải tp Hcm trong năm 2023.
Sở đã tổ chức 917 kỳ thi sát hạch lái xe ô tô cho 165.806 thí sinh.
Trong đó có 89.909 thí sinh đậu sát hạch giấy phép lái xe.
Còn lại có 75.897 thí sinh thi rớt.
Tỷ lệ đậu năm 2023 đạt 54,23%, giảm gần 11% so với năm 2022.
Thống kê chỉ ra tỷ lệ học viên đạt trong các đợt thi sát hạch lái xe giảm được đánh giá.
Do áp dụng thêm nội dung sát hạch lái xe trên phần mềm mô phỏng các tình huống giao thông.
Theo tôi thì cái phần mô phỏng tình huống á.
Lúc này thì nó đang là bài khó đối với thí sinh.
Bằng chứng là người học học cũng nhiều lần.
Nhưng mà tôi thấy vẫn khó đạt được những cái câu trả lời chính xác.
Theo ý kiến của tôi, trong cái phần mô phỏng ấy.
Tôi tập luyện thực tế và so với cái mà tôi thực hành ở trên máy.
Cái phần mô phỏng ấy.
Thì từ cái.
Cái khoảng cách điểm nó không thực tế.
Bên cạnh đó, nguyên nhân không đạt còn là thời điểm nhấn chọn tình huống trên máy tính.
Vấn đề bất cập như chất lượng internet không cao hoặc thiếu ổn định.
Phần mềm lỗi, chất lượng hình ảnh nhiễu, mờ gây khó nhận biết.
Thế nhưng, trước những bất cập này, đa số thí sinh đồng tình với mục đích của môn thi mô phỏng.
Hầu hết các tình huống đưa ra đều được đúc kết trong các vụ tai nạn.
Va quẹt giao thông mà đã từng xảy ra trong thực tế.
Từ những bất cập đó, tiếp thu góp ý về phần mềm chưa ổn định, chưa đồng bộ.
Bộ Giao thông Vận tải đã cử các đơn vị liên quan nghiên cứu, điều chỉnh.
Cục Đường bộ Việt Nam đã tiếp thu và đã hoàn chỉnh.
Cụ thể là ngày 11 tháng 1 vừa rồi năm 2000.
Thì là cục cũng đã có cái văn bản 235 đã triển khai.
Để là cập nhật lại một cái phần mềm mới về mô phỏng.
Hiện nay thì các cơ sở đào tạo cũng như.
Trung tâm sát hạch lái xe cũng đã tiến hành là cập nhật phần mềm mới.
Sau cập nhật đã điều chỉnh đồ họa một số tình huống như.
Nâng cao chất lượng hình ảnh, đồng nhất chất lượng clip, video dưới dạng 3D.
Kéo dài mốc thời gian chấm điểm, bổ sung nút chuyển sang các tình huống trước, sau.
Và hiển thị cờ chấm điểm, giúp học viên dễ dàng quan sát, thao tác.
Trong thi sát hạch, tăng thời gian đếm ngược nghỉ giữa các tình huống.
Từ 3 giây lên 10 giây để học viên có thêm thời gian chuẩn bị.